Hôm nay ngày 11 tháng 6, ngày thứ hai của phiên tòa phúc thẩm xét xử Phan Văn Anh Vũ, tức Vũ Nhôm.
Cùng hai cựu Thứ trưởng Bộ Công an trong vụ án liên quan đến việc thâu tóm hàng loạt nhà, đất công sản.
Tập trung làm rõ các tình tiết liên quan đến việc Vũ Nhôm thâu tóm các dự án đất vàng.
Trong đó có cơ sở nhà đất tại số 129 Pasteur và việc thành lập công ty Bình Phong Bắc Nam 79.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tập trung vào văn bản mà Vũ Nhôm gửi Tổng cục 4.
Đề nghị bán lại cơ sở nhà đất tại số 129 Pasteur.
Vũ nói mục đích đề nghị bán tài sản cho Nova 79 là để phát triển tiềm lực của công ty Bình Phong.
Và đã có báo cáo cấp trên.
Tuy nhiên khi được gọi lên đối chất, cả hai bị cáo là Phan Hữu Tuấn, Nguyễn Hữu Bách.
Đều phủ nhận lời khai của Vũ, cho rằng mình không được báo cáo.

Một nội dung đáng chú ý khác liên quan tới phần xét hỏi của luật sư đối với Vũ Nhôm.
Xoay quanh công ty Bình Phong Bắc Nam 79.
Trả lời trước tòa, Vũ cho biết tháng 5 năm 2016, bản thân được bổ nhiệm giữ chức phó phòng.
Thuộc Tổng cục Tình báo, Bộ Công an và được giao nhiệm vụ phát triển tiềm lực.
Tổ chức bình phong vững mạnh cho ngành.
Về việc thành lập công ty Bình Phong Bắc Nam 79, Vũ khai xuất phát từ chỉ đạo của bị cáo Phan Hữu Tuấn.
Tại thời điểm thành lập, 70% vốn là của Vũ Nhôm, 20% của Cục B61 và 10% của Công an thành phố Đà Nẵng.
Tuy nhiên về thực chất, 100% tiền bỏ ra đều là của Vũ.
Ngày mai, phiên tòa xét xử phúc thẩm dự kiến sẽ bước vào ngày làm việc cuối cùng.